Sau gần một năm triển khai thực hiện kế hoạch số 911 của Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Về tổ chức chốt chặn, kiểm soát an ninh trật tự, đến nay hoạt động của lực lượng này đã góp phần.
Bảo đảm tình hình trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, nhất là kiểm chế tội phạm.
Theo đó, gần một năm qua, lực lượng 911 đã kiểm tra hơn 16.000 lượt người, phương tiện tham gia giao thông.
Có dấu hiệu nghi vấn vi phạm về an ninh trật tự, qua đó nhắc nhở nhiều trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng nhưng chưa đến mức phải xử lý hành chính, lập hồ sơ xử lý gần 1.500 đối tượng vi phạm về an ninh trật tự.
Trong đó phát hiện hơn 50 vụ tội phạm với 80 đối tượng. Các đối tượng phạm tội chủ yếu là nam giới.
Chưa có tiền án tiền sự và có sử dụng trái phép chất ma túy, chủ yếu rơi vào thành phần không nghề nghiệp ổn định.
Lực lượng 911 được lãnh đạo công an thành phố Đà Nẵng đánh giá là hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Góp phần răn đe, phòng ngừa các hành vi vi phạm pháp luật của đối tượng hình sự.
Ma túy, kiềm chế, kéo giảm tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.